Các tài xế xe tải và nông dân Ba Lan ngày hôm qua bắt đầu phong tỏa hoàn toàn cửa khẩu Medyka.
Cửa khẩu thứ tư trong số những cửa khẩu biên giới tấp nập nhất của Ukraine.
Kéo dài cuộc biểu tình khiến hơn 1.000 xe tải mắc kẹt trong nhiều ngày.
Cuộc biểu tình bắt đầu từ hôm 6 tháng 11 trong bối cảnh các tài xế xe tải Ba Lan cho rằng họ chịu thua thiệt.
Khi các công ty của Ukraine cung cấp dịch vụ rẻ hơn và đang vận chuyển hàng hóa trong toàn Liên minh châu EU.
Chứ không chỉ giữa Ukraine và EU.
Các tài xế yêu cầu EU áp dụng lại hệ thống cấp phép cho tài xế xe tải Ukraine vào khối.
Và cho tài xế xe tải EU vào Ukraine, trừ các chuyến hàng viện trợ nhân đạo và vật tư quân sự.
Hệ thống này đã được EU dỡ bỏ sau khi xung đột giữa Nga và Ukraine bùng phát vào tháng 2 năm ngoái.
Các tài xế cũng muốn những chiếc xe tải trống từ EU được miễn xếp hàng khi vào Ukraine.
Cũng như có biện pháp ngăn chặn các hãng vận tải của Belarus và Nga thành lập công ty ở Ba Lan để lách các lệnh trừng phạt.